Bệnh thận và bệnh tiểu đêm đấy ạ.
Những cái bệnh lý về thận.
Như chúng ta đã vừa nói là.
Nó sẽ bắt đầu xuất hiện nhiều khi mà chúng ta bắt đầu có tuổi.
Khi mà thận của chúng ta đã có cái sự suy yếu ấy.
Thì không biết là ở độ tuổi trung niên.
Thì đối với.
Nam giới cũng như là phụ nữ.
Thì cái chứng tiểu đêm thì nó có gì khác nhau không?
Sự khác nhau về bệnh lý.
Cũng như sự khác nhau về sự cái.
Cái phương pháp điều trị nó như thế nào ạ?
Câu hỏi này xin dành trước cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Xuân Cảnh ạ.
Thực ra về nam giới và nữ giới.
Thì một cái chứng tiểu đêm.
Nếu nói chỉ suy thận đơn thuần.
Và ở chức năng như tôi nói lúc nãy là nọc khí.
Thì nó giống nhau.
Tuy nhiên nữ và nam nó có khác nhau. Ví dụ.
Như là nữ là thường thường theo đông y.
Viêm về thận âm là chính.
Nam thì có thận âm nhưng mà kiêm có cái thận dương là chính. Đấy. Ví dụ như là.
Tiểu đêm của nam giới.
Có thể liên quan đến tuyến tiền liệt.
Chứ cần phải loại bỏ cái bệnh.
Có phải bị bệnh tuyến tiền liệt hay không.
Nếu bị bệnh tuyến tiền liệt phì đại.
Lành tính tuyến tiền liệt.
Thì chúng ta phải điều trị vừa tiểu đêm bổ thận.
Nhưng cũng vừa về tuyến tiền liệt.
Còn phụ nữ họ chỉ đơn thuần là.
Nó chỉ tiểu đêm không?
Mà họ không bị một cái.
Rối loạn gì khác.
Ví dụ như là chức năng buồng trứng, tức là buồng trứng mình thử kiểm tra.
Nó ví dụ như là họ bình thường.
Thì không cần thiết phải điều trị cái gì cả.
Mà mình điều trị đơn thuần là tiểu đêm thôi.
Chỉ bổ đơn thuần thôi.
Do đó là nó khác nhau một cái vấn đề của nam giới.
Thế giới nó nằm chỗ đấy.
Cho nam nữ giới phải xem cái buồng trứng của họ.
Còn những người mà họ mãn kinh rồi thì không nói.
Còn đang còn có kinh thì xem.
Buồng trứng của họ.
Họ có phát triển đều so với kinh nguyệt của họ không?
Yếu tố nội tiết có gì đặc biệt không? Đấy.
Ví dụ như là.
Họ còn có kinh nhưng mà.
Thực sự mà thì cái sự suy giảm.
Về hormone của họ.
Nó nữ giới của họ quá lớn.
Thì nó cũng là một trong nguyên nhân.
Là gây ra tiểu đêm.
Cho nên là mình có những thứ thuốc.
Để mình gọi là bổ cái thận cho họ.
Nhưng mà cũng điều kinh cho họ.
Để họ trả lại cái buồng trứng phát triển bình thường.
Khi họ là mãn kinh rồi.
Cái buồng trứng của họ là phát triển rất là kém.
Thì lúc ấy mình phải duy trì.
Cái hormone nữ giới.
Để cái hoạt động địa giới của họ.
Vẫn duy trì bình thường.
Khi mà chúng ta chưa nói đến.
thì chúng ta sẽ thấy rất là bình thường
Nhưng mà khi mà đã đụng đến cái vấn đề này rồi.
Thấy là đúng là hai phái có những cái.
Để điều trị bệnh rất là khác nhau luôn đấy ạ.
Chúng ta sẽ tạm thời dừng cái.